Liên quan đến vụ án mạng khiến cho hai người thương vong xảy ra vào tối ngày hôm qua 24 tháng 10 tại phố Nguyễn Gia Thiều, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Bắc Ninh cho biết đơn vị đang tạm giữ Phan Thanh Hoàng sinh năm 2003.
Trú tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang để điều tra làm rõ về vụ án mạng này.
Được biết, Hoàng và nạn nhân có quan hệ tình cảm nhưng đã chia tay.
Chị này xuống Bắc Ninh làm việc, có quen và có quan hệ tình cảm với một thanh niên 21 tuổi ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Do ghen tuông, Hoàng đã nảy sinh ý định giết chị này.
Khoảng 21 h ngày 24 tháng 10, tại quán cắt tóc gội đầu Vũ Huyền ở phố Nguyễn Gia Thiều, thành phố Bắc Ninh.
Phan Thanh Hoàng ngồi phía ngoài nơi làm việc của nạn nhân, viết status với nội dung vĩnh biệt người thân rồi đăng lên Facebook.
Sau đó Hoàng xông vào.
Dùng dao kéo đâm nhiều nhát khiến chị này tử vong tại chỗ.
Người yêu của chị này bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lực lượng công an đã phong tỏa hiện trường, bắt giữ Phan Thanh Hoàng để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình. Ngày 24 tháng 10 thì cháu xuống Bắc Ninh để làm gì? Cháu xuống Bắc Ninh để tìm Bến, để giết Bến ạ. Thế lý do vì sao cháu lại giết Bến? Vì cháu Mâu thuẫn. Có ý định giết Bến?
Cảm và bị xúc phạm gia đình ạ. Xúc phạm? Xúc phạm gia đình cụ thể là? Cụ thể là nói cháu là không được bố mẹ dạy bảo và không có ăn có học ạ.
Cháu ý định của cháu ban đầu là cháu đã xác định sẵn ở nhà là đi xuống đây sẽ mua dao.
Vì cháu sợ là đi đường cầm dao trong người thì bị công an bắt các thứ thì không kịp làm hành động của mình đã bị bắt rồi ạ.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục điều tra.